Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật đầy đủ, năng lực sản xuất ethanol đáp ứng đủ nhu cầu.
Nhiều chính sách ưu đãi khuyến khích sử dụng xăng sinh học E5 đã được ban hành.
Tuy nhiên cho đến nay thì xăng E5 vẫn chưa được sử dụng rộng rãi như là mục tiêu đã đặt ra.
Và đã đến lúc cần có một lộ trình quyết liệt hơn cho sản phẩm xăng sinh học này.
Tính đến cuối tháng 10 năm 2016, số cửa hàng bán lẻ xăng E5 trên cả nước chiếm 11% trong tổng số cửa hàng xăng dầu.
Lượng xăng E5 tiêu thụ chiếm 9,14% so với tổng lượng xăng khoáng RON 92.
Tuy nhiên, con số này lại chưa đạt được lộ trình mà quyết định 53 của Thủ tướng Chính phủ đưa ra. Cái việc thay thế thì nó đòi hỏi cả một cái quá trình và đòi hỏi các cái yếu tố về chuẩn bị hệ thống, rồi thì từ cung ứng cho đến phân phối cho đến hệ thống bán lẻ. Và để đảm bảo cái việc thực hiện được cái mục tiêu này thì Thủ tướng Chính phủ liên tục tổ chức các cái cuộc họp đánh giá.
Sở dĩ xăng E5 có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển nhưng lại chưa được sử dụng phổ biến.
Là do trên thị trường hiện đang tồn tại song song hai loại xăng khoáng RON 92 và xăng E5.
Theo ghi nhận tại các cửa hàng xăng dầu thì hiện nay xăng RON 92 vẫn là mặt hàng tiêu thụ nhiều nhất.
Chúng tôi hiện tại đang bán kinh doanh 3 mặt hàng.
Có mặt hàng xăng 95, mặt hàng 92 và mặt hàng E5.
Thì theo như anh em bán hàng trực tiếp cho bọn tôi thì là.
Xăng mà bán lượng nhiều nhất thì nó vẫn là xăng phổ biến là xăng 92 và xăng E5.
Thì bây giờ chỉ có một số doanh nghiệp như công an hoặc là những cái đơn vị hành chính sự nghiệp.
Thì người ta bắt buộc là phải lấy, chẳng hạn như thế.
Việc đầu tư cùng lúc và kinh doanh song song xăng E5 và Ron 92 là điều không mấy thuận lợi.
Với các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Bản thân các doanh nghiệp cũng đã thừa nhận nếu kinh doanh xăng E5 thì phải ngừng bán xăng RON 92.
Để mà chuyển đổi mà cấu tạo.
Thêm một cái trụ bơm để mà bán xăng E5 rồi thêm bồn bể thì rất là khó.
Không có cái diện tích để mà có thể đào thêm để mà đầu tư thêm bồn bể hoặc là đầu tư thêm cái trụ bơm.
Do đó là cái việc nếu mà kinh doanh xăng E5 thì sẽ phải ngưng cái xăng khoáng.
Bộ Công Thương đang hoàn thiện các báo cáo để trình Thủ tướng Chính phủ về lộ trình phổ biến sử dụng xăng sinh học.
Cụ thể, đến ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Hoàn thành việc thay thế hoàn toàn sang khoáng Ron.
92 bằng xăng E 5 trên toàn quốc.
Nếu lộ trình mới này được Thủ tướng Chính phủ thông qua và thực hiện quyết liệt.
Sẽ mở ra triển vọng mới cho các nhà sản xuất nhiên liệu sinh học trên toàn quốc.
Tạo cho người dùng thói quen sử dụng xăng E5.
Thì nó có cái lộ trình thì để từng bước từng bước.
Bởi vì chúng ta đều biết rằng để có được nhiên liệu trên thị trường thì nó phải có cái nhà sản xuất.
Phải có cái nhà phân phối, rồi thì phải có được sự hưởng ứng của người tiêu dùng.
Tức là nó ít nhất nó là ba bên, chưa kể là cơ quan quản lý.
Hiện một số doanh nghiệp đã chuẩn bị và có thể triển khai xây dựng các trạm trộn theo lộ trình.
Chất lượng xăng E5 đã được khẳng định.
Cần có những chế tài quyết liệt để thúc đẩy sản xuất, phân phối và tiêu thụ xăng E 5.
Có như vậy lộ trình đặt ra cho xăng E5 mới về đích đúng hẹn.